Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai phối hợp với Tổng công ty Bưu điện Việt Nam tổ chức hội thảo xúc tiến thương mại điện tử cho các sản phẩm địa phương lên sàn giao dịch thương mại điện tử Postmart.
Hoạt động trên nguyên tắc mua hàng trực tiếp từ các cơ sở sản xuất tại tất cả các tỉnh, thành phố và cung cấp tới tận tay khách hàng không qua trung gian.
Hiện tỉnh Lào Cai có hơn 100 sản phẩm nông nghiệp được ký kết đưa lên sàn giao dịch Bosmark.
Ngay khi vừa có mặt trên sàn giao dịch, một số mặt hàng đặc trưng như gạo séng cù, tương ớt Mường Khương đã được đông đảo khách hàng đón nhận.
Góp vai trò rất quan trọng để đưa sản phẩm của địa phương đến với tay người tiêu dùng.